Theo kế hoạch, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm đại án chuyến bay giải cứu, xem xét kháng cáo của 21 bị cáo và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đáng chú ý, trước phiên tòa, cựu điều tra viên Hoàng Văn Hưng bất ngờ có đơn xin nhận tội, nộp lại 18,8 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Ngoài ra bị cáo cũng có đơn xin được xét xử vắng mặt tại phiên phúc thẩm.
Người kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, án sơ thẩm 18 năm tù.
Còn lại 20 bị cáo xin tòa phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, từ ngày 11 đến ngày 28 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm đối với 54 bị cáo về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Bản án ngày 28 tháng 7 của Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên 4 bị cáo tù chung thân, 10 án tù treo, 30 bị cáo từ 18 tháng đến 16 năm tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An hiện đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Ngọc Anh, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh để điều tra mở rộng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Để điều hành hoạt động cho vay lãi nặng, Ngọc Anh lên mạng mua và cài đặt ứng dụng.
Để quản lý việc cho vay. Từ năm 2021 đến nay, đối tượng này thường cho những người đang có nhu cầu vay tiền nhanh, cần tiền gấp với lãi suất là từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Lãi mẹ để lãi con, người vay không trả được sẽ bị đối tượng đe dọa.
Với thủ đoạn này, Ngọc Anh đã cho hai người vay với số tiền là 70 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 83 triệu đồng.
Vì ghen tuông, Trần Phi Tùng trú tại Thừa Thiên Huế không làm chủ được bản thân đã tới tận.
Nhà chém người yêu trọng thương, đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử lưu động về hành vi giết người.
Đầu năm nay, Tùng vào Đà Nẵng làm thuê và yêu một người phụ nữ.
Đến đầu tháng 8, nạn nhân muốn chia tay khiến Tùng tức tối nảy sinh ý định giết người yêu.
Sáng ngày 7 tháng 8, Tùng từ Huế vào Đà Nẵng đến thẳng chỗ nạn nhân, dùng dao chém nhiều nhát vào vùng cổ và gáy.
Sau đó Tùng dùng dao cứa vào cổ mình nhưng được người dân xung quanh can ngăn.
Rất may nạn nhân được cấp cứu kịp thời. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Trần Phi Tùng 10 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Nhóm 4 đối tượng chuyên cướp giật dây chuyền vàng của người đi đường trên địa bàn huyện Nhơn Trạch và Long Thành vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Các đối tượng sử dụng xe phân khối lớn lượn quanh các tuyến đường của hai huyện là Nhơn Trạch và Long Thành.
Lợi dụng người dân sơ hở trong việc bảo quản tài sản.
Xe áp sát rồi nhanh chóng cướp giật dây chuyền mang bán chia nhau tiêu xài.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm bốn đối tượng này đã gây ra hơn 10 vụ cướp giật.
Tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an huyện Trảng Bom tạm giữ hàng chục phương tiện xe gắn máy.
Tại một lò độ xe quy mô lớn ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở sửa xe gắn máy tại số nhà 442 Tây Lạc An Chu ở xã Bắc Sơn do ông Lê Phước Tú làm chủ.
Tổ công tác phát hiện 16 mô tô xe gắn máy có dấu hiệu bị độ chế thay đổi kết cấu xe.
Tổ công tác cũng phối hợp với công an thành phố Biên Hòa kiểm tra, phát hiện cơ sở độ xe của Nguyễn Đăng Khoa ở phường Hóa An.
Với 14 xe gắn máy mô tô các loại.
Cơ sở này trang bị đầy đủ phong cách âm để kiểm tra tốc độ cũng như hệ thống đánh lửa trước khi xe được đưa ra ngoài sử dụng.
Qua xác minh ban đầu, đa phần xe gửi đến các cơ sở này sau khi độ là để đua xe hoặc phạm tội cướp giật.
Thưa quý vị, lễ Giáng sinh từ lâu đã vượt khỏi khuôn khổ của một nghi lễ tôn giáo và trở thành một ngày lễ của đông đảo cộng đồng.
Mọi người coi đây là dịp để tham gia vào các hoạt động vui chơi giải trí cũng như trao đi thông điệp yêu thương tới người thân và bạn bè.
Và tối ngày hôm qua, rất nhiều người dân ở các tỉnh thành trên khắp cả nước đã tập trung tới một số nhà thờ, các địa điểm vui chơi công cộng để đón Giáng sinh.
Tại Hà Nội, trên các tuyến phố thủ đô được trang hoàng đèn hoa rực rỡ.
Đặc biệt, tại các khu vực có nhà thờ như nhà thờ lớn Hà Nội, nhà thờ Hàm Long được trang trí là các hang động cây thông Noel lung linh sắc màu.
Nhiều người dân, nhất là các gia đình, bạn trẻ đến các nhà thờ, xóm đạo để tham quan, check-in, lưu giữ lại khoảnh khắc Giáng sinh.
Các nhà thờ trên địa bàn Hà Nội thu hút không chỉ những người theo đạo Công giáo, Tin lành, người dân mà còn thu hút khách du lịch nước ngoài đến tham gia các hoạt động vui chơi mừng Giáng sinh.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tuyến đường khu vực trung tâm như Đồng Khởi, Lê Lợi, Nguyễn Huệ, Lê Duẩn, Đông Nghịt, các nhà thờ nổi tiếng trên địa bàn được trang trí rực rỡ, ánh điện được thắp lên khiến các nhà thờ trở nên lung linh.
Năm nay, nhà thờ Đức Bà lần đầu trang trí đèn rực rỡ sau thời gian dài tu sửa, thu hút hàng trăm người đến chiêm ngưỡng, chụp hình trong đêm Giáng sinh.
Để bảo đảm bình yên cho người dân vui chơi, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đội, trạm tổ chức rà soát trên các tuyến đường thuộc địa bàn phụ trách, bố trí lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát, không để xảy ra ùn tắc giao thông, tạo điều kiện cho người dân theo đạo được tổ chức vui chơi lễ Giáng sinh năm 2023. Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Thưa quý vị, hôm nay ngày
Tòa Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm đại án chuyến bay giải cứu, xem xét kháng cáo của 21 bị cáo và những người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Đáng chú ý, trước phiên tòa, cựu điều tra viên Hoàng Văn Hưng đã bất ngờ có đơn xin nhận tội, nộp lại 18,8 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, bị cáo cũng có đơn xin được xét xử vắng mặt tại phiên tòa phúc thẩm.
Người kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa.
Án sơ thẩm 18 năm tù.
Còn lại 20 bị cáo xin tòa phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, từ ngày 11 đến ngày 28 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm đối với 54 bị cáo về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Bản án ngày 28 tháng 7 của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên 4 người tù chung thân, 10 án tù treo và 30 bị cáo.
Từ 18 tháng đến 16 năm tù giam.
Đối tượng Vòng Nhật Phú vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Phú bị bắt quả tang khi đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy cùng với ba tăng vật là ba bánh heroin, một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng khoảng 2 kg.